Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đưa ra xét xử lưu động vụ án giết người cướp tài sản khiến 6 người trong gia đình ông Lê Văn Mỹ, trú tại xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành tử vong vào sáng ngày 7 tháng 7 năm 2015. Các bị cáo sẽ ra hầu tòa gồm Nguyễn Hải Dương, 24 tuổi, quê An Giang, tạm trú tại huyện.
Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh, Vũ Văn Tiến, tên gọi khác là Bé, 24 tuổi, nguyên quán Bình Phước, tạm trú tại huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh và Trần Đình Thoại, 27 tuổi, quê ở Vĩnh Long, tạm trú tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh. Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Phước.
Nguyễn Hải Dương, Vũ Văn Tiến và Trần Đình Thoại bị truy tố hai tội danh giết người và cướp tài sản. Việc truy tố hai tội danh này được căn cứ theo khoản 1 điều 93 và điều 133 Bộ luật hình sự. Bị truy tố ở khoản 1 điều 93 quy định về tội giết người, các bị can đối mặt với mức án cao nhất là tử hình. Ông Nguyễn Hữu Trí, Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước cho biết, do đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng, gây bức xúc trong xã hội và gia đình các nạn nhân.
Nên công tác đảm bảo an ninh trong suốt buổi xét xử lưu động sẽ được siết chặt, đảm bảo đúng trình tự.
Phiên tòa lưu động xét xử được tổ chức tại khu đất trống có diện tích 4 hectare thuộc trung tâm hành chính huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước, cách hiện trường vụ thảm sát 5 km.